Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Bơi qua sông để hái cà phê, một người đàn ông tên Lê Trung Tuấn, 59 tuổi, ngụ xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã bất ngờ bị nước lũ cuốn trôi mất tích.
Cơ quan chức năng huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước phối hợp với các lực lượng cứu hộ cứu nạn và Ủy ban nhân dân xã Phú Sơn đang tổ chức tìm kiếm tung tích của nạn nhân.
Trước đó vào trưa ngày 12 tháng 11, nạn nhân bơi qua sông Lấp để vào dãy hái cà phê.
Tuy nhiên do vào mùa mưa, nước của dòng sông lấp lên cao, chảy xiết nên ông Tuấn bị đuối sức, nước cuốn trôi mất tích theo về hướng xã Thọ Sơn, huyện Bù Đăng.